Và ngay sau đây sẽ là nội dung chi tiết.
Thưa quý vị, vào tối ngày hôm qua, ngày 1 tháng 11, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng và đoàn đại biểu cấp cao Việt Nam đã về đến Hà Nội.
Kết thúc tốt đẹp chuyến thăm chính thức nước Cộng hòa Nhân dân Trung Hoa từ ngày 30 tháng 10 đến ngày 1 tháng 11.
Theo lời mời của Tổng Bí thư, Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình.
Đây là sự kiện đặc biệt quan trọng đối với Việt Nam và Trung Quốc, được dư luận hai nước và quốc tế rất quan tâm.
Chuyến thăm đã thành công tốt đẹp trên tất cả các phương diện, góp phần tích cực trong việc phát huy tình đoàn kết.
Hữu nghị, truyền thống giữa Việt Nam và Trung Quốc, đẩy mạnh và làm sâu sắc hơn mối quan hệ đối tác hợp tác chiến lược toàn diện.
Giữa Việt Nam và Trung Quốc trong thời đại mới, thúc đẩy hòa bình, ổn định và phát triển thịnh vượng của khu vực và thế giới.
Chuyến thăm chính thức Cộng hòa Nhân dân Trung Hoa là chuyến thăm nước ngoài đầu tiên của Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng sau đại hội lần thứ 13.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng cũng là nhà lãnh đạo cấp cao nước ngoài đầu tiên thăm Trung Quốc sau đại hội lần thứ 20 của Đảng Cộng sản Trung Quốc.
Chuyến thăm chính thức Cộng hòa Nhân dân Trung Hoa của Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng nhằm đề cao đường lối đối ngoại.
Trong đó khẳng định chủ trương nhất quán của Việt Nam, coi trọng quan hệ với Trung Quốc là ưu tiên hàng đầu trong chính sách đối ngoại.
Mong muốn phát triển lâu dài, ổn định, ngày càng hiệu quả thực chất, theo tinh thần nhận thức chung của lãnh đạo cấp cao hai đảng, hai nước.
Cùng với đó, chuyến thăm cũng thể hiện sự ủng hộ đối với những tư tưởng và đường lối phát triển của Đại hội lần thứ 20 Đảng Cộng sản Trung Quốc.
Có lợi cho hòa bình, hợp tác, phát triển.
Vị trí hạt nhân lãnh đạo của Tổng Bí thư, Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình được Đảng Cộng sản Trung Quốc xác lập.
Đồng thời thúc đẩy chính sách của Trung Quốc về hữu nghị hợp tác với Việt Nam, ủng hộ Việt Nam phát triển.
Có vị thế quốc tế ngày càng cao, thực hiện thắng lợi nghị quyết đại hội lần thứ 13 của Đảng Cộng sản Việt Nam.
Chuyến thăm đã đến giờ phút này có thể nói là thành công rất tốt đẹp trên tất cả các phương diện.
Đây là cái hoạt động đối ngoại chính thức trực tiếp đầu tiên giữa lãnh đạo cấp cao nhất của hai đảng, hai nước.
Sau khi mà đại dịch Covid.
19 bùng phát, thể hiện cái sự coi trọng lẫn nhau giữa hai đảng, hai nước.
Và nhất là sự trân trọng dành cho Tổng Bí thư của chúng ta.
Bạn đã thu xếp Tổng Bí thư ta đón một cách ở mức lễ tân cao nhất và với nhiều cái thu xếp rất là đặc biệt.
Và trong chuyến thăm, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đã hội đàm với Tổng Bí thư, Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình.
Nhận huân chương hữu nghị của nước Cộng hòa Nhân dân Trung Hoa do Tổng Bí thư, Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình.
Thay mặt Đảng, Chính phủ Trung Quốc trao tặng. Hội kiến Thủ tướng Quốc vụ viện Lý Khắc Cường.
Ủy viên Thường Ủy ban Thường vụ Nhân đại Toàn quốc Lật Chiến Thư, Chủ tịch Chính hiệp Toàn quốc Uông Dương.
Và tại các cuộc hội đàm, hội kiến, hai bên đã thông báo cho nhau về tình hình mỗi đảng, mỗi nước.
Đi sâu trao đổi ý kiến và đạt được nhiều nhận thức chung quan trọng về quan hệ giữa hai đảng.
Hai nước Việt Nam và Trung Quốc và tình hình quốc tế khu vực hiện nay.
Việt Nam Trung Quốc đã nhìn lại quá trình phát triển quan hệ hai đảng hai nước.
Nhất trí rằng tình hữu nghị truyền thống là tài sản quý báu của nhân dân hai nước.
Cần tiếp tục được kế thừa tốt, bảo vệ tốt và phát huy tốt.
Hai nước kiên định sự lãnh đạo của Đảng Cộng sản, kiên trì đi theo con đường xã hội chủ nghĩa.
Phù hợp với đặc điểm tình hình mỗi nước. Cần tăng cường đoàn kết hợp tác.
Giao lưu, học hỏi lẫn nhau, cùng làm sâu sắc.
Nhận thức đối với quy luật cầm quyền của Đảng Cộng sản.
Quy luật xây dựng chủ nghĩa xã hội và quy luật phát triển của xã hội loài người.
Kiên định và vận dụng, phát triển sáng tạo chủ nghĩa Mác Lênin.
Thúc đẩy sự nghiệp xây dựng Đảng và xây dựng chủ nghĩa xã hội của mỗi đảng không ngừng phát triển.
Cùng nỗ lực vì sự nghiệp hòa bình, tiến bộ của nhân loại.
Hai bên cũng đã nhất trí tiếp tục củng cố và phát triển quan hệ đối tác.
Hợp tác chiến lược toàn diện giữa Việt Nam và Trung Quốc.
Theo các phương châm 16 chữ là láng giềng hữu nghị, hợp tác toàn diện.
Ổn định lâu dài, hướng tới tương lai và tinh thần bốn tốt.
Láng giềng tốt, bạn bè tốt, đồng chí tốt và đối tác tốt.
Vâng ạ, tuyên bố chung về việc tiếp tục đẩy mạnh và làm sâu sắc hơn nữa.
Quan hệ đối tác hợp tác chiến lược toàn diện giữa Việt Nam và Trung Quốc.
Và 13 văn kiện hợp tác trên các lĩnh vực đã phản ánh một cách chân thực.
Và sinh động.
Về tầm vóc cũng như mức độ gắn kết của quan hệ Việt Nam Trung Quốc.
Khẳng định quyết tâm mạnh mẽ của hai đảng, hai nước trong việc tiếp tục đẩy mạnh.
Và làm sâu sắc hơn nữa quan hệ hợp tác giữa hai nước trong thời gian tới.
Sau hơn 70 năm, quan hệ đối tác hợp tác chiến lược toàn diện Việt Nam Trung Quốc.
ngày một phát triển ổn định, tích cực và sâu rộng trên tất cả các lĩnh vực.
Mang lại lợi ích thiết thực cho nhân dân hai nước.
Trong tình hình hiện nay, việc củng cố và tăng cường hơn nữa.
Quan hệ đối tác hợp tác chiến lược toàn diện Việt Nam Trung Quốc.
Phù hợp lợi ích căn bản lâu dài của hai bên, có lợi cho việc duy trì hòa bình ổn định.
Và thúc đẩy hợp tác ở khu vực và trên thế giới.
Tuyên bố chung về việc tiếp tục đẩy mạnh và làm sâu sắc hơn nữa.
Quan hệ đối tác hợp tác chiến lược toàn diện Việt Nam và Trung Quốc.
Đồng thời là hai bên cũng ký kết 13 cái văn kiện hợp tác trên tất cả các lĩnh vực.
Để thể hiện cái tầm vóc cũng như là cái mức độ gắn kết sâu sắc.
Trong cái quan hệ giữa Việt Nam và Trung Quốc, tôi cho rằng là với những cái biện pháp đó.
Với cái quyết tâm chính trị của cả hai bên, các cấp, các ngành và tới các địa phương.
Thì việc triển khai đầy đủ, toàn diện, hiệu quả cái nhận thức chung này.
Nó sẽ tạo ra một cái động lực mới cho cái quan hệ hai nước của chúng ta phát triển.
Một cách toàn diện theo đúng cái nhận thức chung của lãnh đạo cấp cao hai nước.